Chính quyền Nga cho biết công việc để gia hạn thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc ở Biển Đen đang có nhiều tín hiệu lạc quan.
Đây được xem là dấu hiệu tích cực bởi thỏa thuận này có ý nghĩa sống còn đối với an ninh lương thực toàn cầu.
Hiện tại các cuộc đàm phán xung quanh thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen vẫn còn đang được gấp rút tiếp tục khi vẫn còn một tuần trước khi thỏa thuận này hết hạn vào ngày 19 tháng 11.
Nhiều tín hiệu và thông báo tích cực đã được đưa ra kể từ khi cuộc đàm phán này được bắt đầu.
Vừa qua, Nga thông báo số phân bón của nước này đang mắc kẹt tại Hà Lan sẽ được vận chuyển tới Malawi trong tuần tới, theo chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc.
Nhiều khả năng thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen sẽ được gia hạn ngay trong tuần này.